Sau ít ngày giảm giá sốc, hiện giá thanh long đã tăng mạnh trở lại, có nơi giá lên tới 45.000 đồng một kg.
Tại vùng Thanh Long Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang, thanh long ruột đỏ loại 1 được thu mua với giá 35.000 đồng một kg.
Loại hai có giá 28 đồng một kg và loại ba có giá 22 đồng một kg, tăng từ 15 đến 20 đồng so với tuần trước.
Theo các tiểu thương thì giá này còn có thể tăng hơn được nữa.
Hiện mức giá doanh nghiệp xuất khẩu đi Trung Quốc mua tại nhà kho ít nhất cũng đạt 45.000 đồng một kg trở lên.
Chính sự thông thương của các cửa khẩu với Trung Quốc đã giúp cho giá thanh long tăng trở lại.